Đối tượng Lò Văn Lún trú tại bản Na Pheo, xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Quá trình bắt giữ, đối tượng Lò Văn Lún đã dùng hung khí chống trả quyết liệt nhằm tẩu tán tang vật và bỏ trốn.
Nhưng đã bị các lực lượng khống chế và bắt giữ thành công đối tượng, đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Lún khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực biên giới với giá 120 triệu đồng.
Của một đối tượng người Lào không rõ tên tuổi đang trong quá trình đem đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an.